Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã tổ chức lễ dâng hương các anh hùng liệt sĩ, thăm và tặng quà các gia đình chính sách, người có công xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Tại nghĩa trang liệt sĩ, lực lượng vũ trang thủ đô, các ban ngành địa phương và người dân xã Đồng Tâm đã dâng hương tưởng niệm, kính cẩn nghiêng mình tưởng nhớ 184 liệt sĩ, những người con của quê hương đã anh dũng hy sinh, bảo vệ Tổ quốc trên khắp các chiến trường.
Công lao của các anh các chị được ghi vào trang sử vẻ vang của quê hương đất nước.
Tiếp đó, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã gặp mặt, tặng quà 104 gia đình chính sách, 73 thương bệnh binh, người có công và hộ nghèo trong xã Đồng Tâm, mỗi suất quà trị giá 1 triệu đồng.
Cũng trong sáng nay, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã cắt băng khánh thành đường giao thông nông thôn, công trình do chính các cán bộ, nhân viên và chiến sĩ đầu tư xây dựng, trao tặng nhân dân xã Đồng Tâm.